Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay, 12 tháng 10 của Bộ Y tế cho biết có 2.949 ca mắc tại 43 tỉnh, thành phố, giảm 600.
78 ca so với ngày hôm qua và đây cũng là số ca mắc mới thấp nhất trong vòng 2 tháng rưỡi qua.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.347 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 786.095 ca.
Và có 6 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 55,2 triệu liều.
Và trong ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 7 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đều thuộc chùm ca bệnh liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và đều đã được cách ly.